Thưa quý vị, theo thống kê từ Công an tp Hcm thời gian qua.
Mỗi ngày có gần 1 triệu lượt người ra đường cùng với 120.000 xe cộ.
Từ ngày 16 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh đã mở rộng thêm một số nhóm đối tượng được phép ra đường.
Vì vậy dự báo thời gian tới lượng người ra đường sẽ đông hơn.
Từ giờ ngày 16 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh cho phép thêm các nhóm cơ sở sản xuất thực phẩm.
Các tổ chức hành nghề công chứng, các công ty cung cấp dịch vụ như bảo vệ, bảo trì.
Sửa chữa, ứng cứu hệ thống hạ tầng trang thiết bị của các cơ quan, tòa nhà chung cư.
Bảo hiểm phòng bán vé máy bay, phòng khám tư nhân.
Công an tp hcm cho rằng với việc thành phố cho phép thêm các nhóm được hoạt động.
Trong khung giờ từ 6 đến 18 giờ hàng ngày như trên.
Dự báo lưu lượng người và xe cộ trong khung giờ này sẽ tăng lên.
Hiện lực lượng chức năng tp hcm phải tăng cường tổ chức tuần tra kiểm soát.
việc chấp hành các quy định về phòng chống dịch covid mười chín của người dân.
Tính từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 13 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố.
Đã xử lý 14.820 trường hợp không chấp hành chỉ thị 16, tổng số tiền phạt là gần 30 tỷ đồng.
năm trăm bảy mươi trường hợp vi phạm không đeo khẩu trang tổng số tiền phạt là hơn một tỷ đồng